Sau 2 năm triển khai Nghị định 52 của Chính phủ về phát triển ngành nghề nông thôn.
Đến nay thì đã có gần 820.000 cơ sở sản xuất kinh doanh.
Có nghĩa là tăng gần 119.000 cơ sở so với trước khi có nghị định.
Đánh giá kết quả sau 2 năm thực hiện nghị định.
Cũng như là đưa ra những giải pháp cho phát triển làng nghề trong thời gian tới.
Ngày 23 tháng 11 tại thủ đô Hà Nội, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn phối hợp với Bộ Công Thương.
Tổ chức hội nghị sơ kết 2 năm thực hiện Nghị định 52.
Hiện cả nước có trên 2,3 triệu lao động khu vực nông thôn.
Thu nhập bình quân đạt từ 4 đến 5 triệu đồng một người một tháng.
Cao gấp hơn 2 lần lao động thuần nông.
Tuy nhiên trong những năm qua, việc phát triển của ngành nghề, làng nghề vẫn còn khiêm tốn.
Quy mô nhỏ, chưa khai thác hết lợi thế tiềm năng, phân bổ chưa đồng đều giữa các vùng miền địa phương.
Hội nghị cũng nhấn mạnh trong giai đoạn tới, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Cùng các ban ngành liên quan cũng sẽ tạo ra điều kiện đầu tư.
Nâng cấp cơ sở hạ tầng làng nghề với du lịch và xây dựng nông thôn mới.
Quy hoạch vùng nguyên liệu cũng như điều kiện về mặt bằng để phát triển các ngành nghề nông thôn.
Duy trì những nét đẹp văn hóa truyền thống và xây dựng nông thôn mới một cách bền vững.